Tại Cà Mau, hiện tại giá cá bớp giảm mạnh khiến cho các hộ nuôi cá ở đảo Hòn Chuối, huyện Trần Văn Thời điêu đứng.
Nhiều bè nuôi đến thời hạn cho thu hoạch nhưng không có thương lái đến mua.
Người nuôi cá thì phải cho cá ăn cầm chừng để chờ giá cá lên.
Trong những năm gần đây, mô hình nuôi cá bớp bằng lồng bè tại đảo Hòn Chuối thuộc thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Trước Tết Nguyên đán, giá cá bớp thương phẩm có thời điểm lên tới 150.000 đồng trên 1 kg, nhưng đến nay chỉ còn 100 đến 110.000 đồng trên 1 kg.
Đối với con giống, ngư dân phải thu mua từ các tàu đánh bắt thủy sản, nay cũng trở nên khan hiếm. Sáng thức dậy con cho nó ăn 2 triệu mấy 3 triệu là ngày nào cũng vậy trơn đó. Mà ăn tới 8 tháng đó. Hồi mới ban đầu thì nó ăn ít, 500-700, 200-300, 400-500, rồi lên từ từ từ rồi từng 2 triệu mấy thì cá gần bán được rồi mà chưa bán được.
Cá giờ cá gì bán được rồi đó mà chưa bán. Bị sụt giá bây giờ bán không có lời. Cá bớp là một trong những mặt hàng thủy sản xuất khẩu sang nhiều nước trên thế giới.
Thời gian tăng trưởng cho thu hoạch khoảng 8 tháng với trọng lượng từ 7 đến 8 kg và phù hợp với môi trường nuôi tại đảo Hòn Chuối.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng thông tin từ cá chết ở các tỉnh miền Trung làm giá cá bớp giảm xuống thấp, làm cho hộ dân nuôi cá bớp lồng bè gặp nhiều khó khăn.

Mặc dù nơi đây đã thành lập được tổ hợp tác, tập hợp những người nuôi cá bớp, hỗ trợ nhau với con giống, kỹ thuật.
Song để nghề nuôi cá bớp này phát triển bền vững, rất cần nhà nước tiếp tục để có thêm nguồn vốn và tìm nguồn xuất khẩu ổn định cho bà con ngư dân.
Một khi cuộc sống của ngư dân được ổn định là tín hiệu đáng mừng để người dân có.
Thể vươn lên thoát nghèo và bám biển đảo.